Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến cận kề, năm nay thì hoa lay ơn Tết ở tỉnh Phú Yên được mùa, sẵn sàng cung ứng cho thị trường dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, nhiều người dân cũng đang lo lắng, sợ giá hoa sẽ không được giá như năm ngoái.
Những ngày cuối năm, không khí chăm sóc hoa ở làng hoa Lay Ơn truyền thống rộng 25 hectare của 420 nông dân xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa trở nên sôi động.
Cuối năm thời tiết ấm áp, các loại hoa lay ơn đều đã bắt đầu chuẩn bị bùng nụ.
Nói chung là thuận trời, thành bông lên đẹp. Các chỗ là khoảng 24 25 là nó tập trung về đây rất đông, chỗ nào nó cũng tập trung về đây nó mua đó. Ở đây là khu chính đó.
Trung bình một sào hoa lay ơn 500 m2, nông dân đầu tư hết 10 triệu đồng. Hoa được xuất bán đi nhiều tỉnh, thành phố trong nước với mức giá từ 30.000 đến 60.000 đồng một bình, 10 cây, tùy loại.
Người trồng lãi ít nhất 10 triệu đồng một xào. Năm nay hoa đồng loạt nở vào đúng dịp Tết.
Nhưng nhà vườn vẫn nơm nớp lo ngại sợ tư thương ép giá.
Hiện nay bà con là các hợp tác xã là tham gia cùng địa phương, chính quyền địa phương là chương trình VietGAP và du lịch cộng đồng ở thôn Ngọc Lãng.
Mang thêm lợi ích về kinh tế, thu nhập cho bà con là khách du lịch tới để tham quan, ăn nghỉ và đi xem những trong vùng rau vườn hoa.
Khác với mọi năm, năm nay các nhà vườn còn trồng sen canh hoa lay ơn.
Với rau ăn lá và chủ động ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật mới để trồng hoa quanh năm, bán vào dịp ngày rằm hoặc đầu tháng.
Đặc biệt, nhiều hộ còn tham gia mô hình phát triển du lịch cộng đồng để chủ động đối phó với giá cả bấp bênh, có thêm thu nhập ổn định để có một cái Tết sum vầy.